Lãnh đạo Ủy ban nhân dân thành phố Hải Phòng cùng đại diện các sở ngành đã đi thăm tặng quà cho các nạn nhân.
Trong vụ nổ lò thép vào trưa ngày bảy tháng 12, hiện đang điều trị tại Bệnh viện Việt Tiệp, thành phố Hải Phòng.
Vào lúc 12 h 30 trưa ngày bảy tháng 12, xảy ra một vụ nổ lò thép trung tần tại công ty cổ phần thép Cửu Long.
Phường Quán Toan, quận Hồng Bàng. Vụ nổ đã khiến một người tử vong tại chỗ, một người khác tử vong.
Sau khi đưa đi cấp cứu. Ngoài ra còn có 10 người khác bị thương, trong đó 8 người bị thương nhẹ.
Điều trị tại Hải Phòng, hai người bị thương nặng chuyển lên Hà Nội điều trị.
Trực tiếp thăm hỏi động viên các nạn nhân đang điều trị tại bệnh viện, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố Hải Phòng.
Lê Khắc Nam chúc các nạn nhân sớm bình phục, đồng thời đề nghị Bệnh viện Việt Tiệp tiếp tục tập trung.
Nhân lực, phương tiện, thiết bị cứu chữa các nạn nhân. Thành phố cũng đã hỗ trợ nạn nhân các mức 3 triệu đồng.
Đối với các trường hợp bị thương nhẹ, 5 triệu đồng với các trường hợp bị thương nặng và hỗ trợ cho gia đình.
Hai nạn nhân thiệt mạng số tiền 10 triệu đồng một gia đình.